Cho nên tạo ra thị trường nó lũng đoạn thị trường, tạo nên những điều tiếng là không có tốt đối với cái lĩnh vực môi giới bất động sản. Số liệu thống kê của Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho biết, đến tháng 6 năm 2019, cả nước có khoảng 300.000 người tham gia hoạt động lĩnh vực môi giới bất động sản.
Nhưng chỉ có 27.000 người có chứng chỉ hành nghề theo luật kinh doanh bất động sản 2006, còn theo luật mới là 8.000 người.
Tính ra, tỷ lệ môi giới bất động sản chưa có chứng chỉ hành nghề là hơn 88% với khoảng 265.000 môi giới đang hoạt động.
Trên thị trường hiện chỉ có khoảng 1.000 đơn vị thành lập sàn giao dịch.
Trong số hàng vạn công ty tham gia dịch vụ môi giới bất động sản. Các doanh nghiệp không đăng ký hoạt động sàn giao dịch bất động sản vẫn được tham gia hoạt động kinh doanh các lĩnh vực như là sàn giao dịch.
Bao gồm môi giới, tư vấn, phân phối mà không chịu sự quản lý của các cơ quan quản lý thị trường.
Hiện nay là với cái lượng sàn và môi giới thế thì cũng không phải là nhiều.
Tuy nhiên là những người mà chuyên nghiệp, những người được đào tạo có chứng chỉ môi giới, có sự quản lý thì rất ít, chiếm khoảng 10%.
Còn những người đa số là có thể là chỉ thi lấy chứng chỉ.
Hoặc là sau đó thì cứ tự phát, thậm chí là cứ từ các ngành khác cứ tự chuyển sang để bán bất động sản.
Nên là nó dẫn tới những cái mà người ta không biết tư vấn, không biết là một cái dự án này pháp lý thế nào đầy đủ.
Nên là cứ mang đi bán cho khách hàng thôi.
Thế sau đó rất nhiều những cái hậu quả, những cái sản phẩm mà không đủ điều kiện bán hàng là họ tham tiền họ cứ bán.
Bán về sinh tồn, về kiếm tiền nên là nó làm cho ảnh hưởng cho toàn ngành môi giới.
Không ít trường hợp khách hàng mua phải sản phẩm của các dự án ma, dự án chưa đủ điều kiện pháp lý.
Nhưng khi có tranh chấp xảy ra thì người môi giới lại đứng ngoài cuộc và không chịu trách nhiệm liên đới.
Vậy quy định của pháp luật về trách nhiệm của môi giới ra sao?
Làm sao để môi giới bán hàng một cách công tâm, đưa những thông tin thật chuẩn xác đến với khách hàng?
Đơn cử như việc các môi giới bất động sản trong quy định pháp luật bắt buộc phải.
Thi lấy chứng chỉ hành nghề nhưng lại không cần phải đào tạo, không cần phải học qua một trường lớp nào cả.
Chỉ cần là ông cứ thi đỗ, sát hạch đỗ là ông được cấp chứng chỉ.
Thì đây, nếu trong các cái trường hợp họ có những cái việc chạy trọt, có những cái việc lo lót hoặc tìm mọi cách nào đó.
Chỉ để có được chứng chỉ mà không cần phải trau dồi kiến thức.
không cần phải qua các trường hợp
Trường lớp nào thì đây cũng là một cái bất cập.
Môi giới hiện nay là chưa được đào tạo.
Thứ nhất là quy định hiện nay là cái công tác đào tạo rất nhiều sơ hở.
Hiện nay là anh chị môi giới không cần phải học qua bất cứ cái đơn vị nào.
Vẫn đăng ký vào thi thôi, lấy chứng chỉ hành nghề thôi.
Mà trong khi đó là cái lượng mà kiến thức và kỹ năng môi giới là nó rất là rộng.
Đảm bảo là nó còn hơn cả kiến thức đại học kia.
Chứ không có đơn giản mà chúng ta là định vị như nó bị sai mất.
Cho nên là cái công tác.
Quản lý nhà nước, do quản lý nhà nước không kiểm soát cái vấn đề đó.
Cho nên còn môi giới họ chưa có bị.
Hầu như chưa có ai bị phạt vì cái việc là bán hàng sai.
hoặc là tư vấn khách hàng sai cho đến nay.
Hoặc là chưa có nhà môi giới nào không có chứng chỉ hành nghề.
Mà là bị phạt hơn trong khi thị trường bất động sản.
Cái nghề môi giới này đã luật hóa là hơn 15 năm nay.
Đó là những tồn tại rất là lớn.
Chính hoạt động không chuyên nghiệp.
Là một trong những thủ phạm làm méo mó thị trường.
Với các hành vi như đẩy giá lên quá cao.
Cung cấp thông tin sai lệch.
Làm phát sinh nhiều tranh chấp trong hoạt động mua bán bất động sản.
Đồng thời nhà nước cũng thất thu thuế từ hoạt động môi giới.
Vì không kiểm soát được các giao dịch.
Mặc dù vậy, nhiều khi khách hàng cũng thiếu quan tâm đến vấn đề chất lượng môi giới.
Ai bán hàng không quan trọng.
Người môi giới có chứng chỉ hay không cũng không quan tâm.
Những bất cập trong lĩnh vực hoạt động môi giới bất động sản có nguyên nhân là những vấn đề còn mâu thuẫn trong các quy định của pháp luật.
Luật kinh doanh bất động sản 2014 được ban hành đã góp phần quản lý, thúc đẩy phát triển nghề môi giới bất động sản.
Tuy nhiên, sau hơn 5 năm, thị trường bất động sản nói riêng cũng như kinh tế xã hội nói chung đã phát triển rất nhanh, tạo nên những thay đổi.
Thị trường bất động sản Việt Nam hiện ở một tốc độ phát.

Và đòi hỏi những thay đổi trong quản lý.
Nhu cầu của người tiêu dùng cũng khác và những quy định của pháp luật liên quan cũng đã có những thay đổi.
Do vậy đã đến lúc cần có những điều chỉnh luật kinh doanh bất động sản cho phù hợp với tình hình thực tế.
Thời hạn của chứng chỉ hiện nay chúng ta là khi cấp chứng chỉ xong buông mặc cho người môi giới bất động sản cầm cái chứng chỉ đi đó hoạt động ở đâu cũng được.
Và thời hạn thì rất là dài và không có sự kiểm soát.
Người được cấp chứng chỉ đó sau khi được cấp chứng chỉ, khi hành nghề phải có những cái đăng ký, có những cái báo cáo, có những cái đóng thuế hoặc là rất rất nhiều cái vấn đề còn bất cập mà thực tế hiện nay không quản lý được.
Thì đây cũng có thể nói là những cái bất cập trong quy định của pháp luật.
Việc bỏ quy định giao dịch qua sàn của luật kinh doanh bất động sản cũng được nhiều chuyên gia đánh giá là vấn đề cần sớm có điều chỉnh.
Mục tiêu của việc bỏ giao dịch qua sàn nhằm góp phần giảm chi phí cho các chủ đầu tư, góp phần giảm giá thành bất động sản, tạo điều kiện cho người mua nhà. Vậy nhưng quy định này cũng đã tạo ra những rủi ro khi chủ đầu tư tự phân phối sản phẩm. Chắc chắn là môi giới phải có trách nhiệm. Trách nhiệm không những về tài chính, về những cái thông tin tư vấn mà phải trách nhiệm cả đạo đức nữa là đương nhiên. Tuy nhiên vừa rồi nó xảy ra những việc đấy là cũng là từ các cái chính sách của nhà nước mà cần hoàn thiện hơn, cần bổ sung hơn. Ví dụ như môi giới bây giờ là không có môi giới.

các transactions nhằm góp phần giảm chi phí cho các chủ đầu tư góp phần giảm giá thành bất động sản tạo điều kiện cho người mua nhà các transactions nhằm góp phần giảm chi phí cho các chủ đầu tư góp phần giảm giảm giá thành bất động sản tạo điều kiện cho người mua nhà